Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội.
Để làm rõ thêm các vấn đề mà đại biểu quan tâm.
Tại phiên chất vấn, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đại biểu Nguyễn Anh Trí cho rằng cuộc chiến thương mại Mỹ Trung đang vào hồi quyết liệt.
Đề nghị Phó Thủ tướng cho biết thái độ ứng xử, hành động của chúng ta nên như thế nào cho hiệu quả.
Bên cạnh đó, đại biểu Nguyễn Anh Trí đặt câu hỏi về định hướng.
Mang tính nguyên tắc về ứng xử và các hoạt động trên Biển Đông của Việt Nam.
Để bảo đảm chủ quyền đất nước, phát triển hòa bình, ổn định, lâu dài.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết, Việt Nam là nền kinh tế có độ mở rất lớn.
Bất cứ tác động nào của kinh tế thế giới cũng sẽ tác động đến kinh tế của chúng ta.
Phó Thủ tướng cho biết GDP Việt Nam có thể giảm 6.000 tỷ đồng trong 5 năm tới do tác động từ chiến tranh thương mại.
Tình hình hiện nay cũng đang mở ra một cái xu hướng.
Chuyển dịch các cái đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Và trong 5 tháng đầu năm nay cái xu hướng đầu tư này có tăng lên.
Thì chúng ta đây là cũng cái lúc mà cần phải có cái sự lựa chọn.
Chọn lọc các cái đầu tư vào những lĩnh vực chúng ta ưu tiên.
Vào phát triển chất lượng cũng như là đảm bảo cái thân thiện môi trường.
Còn trả lời về vấn đề liên quan đến chủ quyền biển đảo.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam kiên quyết đấu tranh với các hành vi vi phạm chủ quyền biển đảo.
Thông qua các biện pháp ngoại giao.
Và biện pháp cần thiết khác.
Chúng ta cũng chủ trương đó là ở Biển Đông có tranh chấp về chủ quyền của một số nước và các bên liên quan.
Thì việc tranh chấp chủ quyền thì phải giải quyết bằng các biện pháp hòa bình.
Tôn trọng luật pháp quốc tế, Công ước Luật biển 1982.
Không sử dụng vũ lực, đe dọa sử dụng vũ lực.
Và đặc biệt là không được làm thay đổi các nguyên trạng ở Biển Đông.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu về việc nước ta sẽ tận dụng cơ hội của hiệp định CPTPP thế nào.
Để thúc đẩy xuất nhập khẩu. Phó Thủ tướng cho rằng trong 4 đến 5 tháng thực hiện CPTPP.
Thương mại của nước ta đối với một số nước là thành viên của CPTPP tăng lên so với cùng kỳ năm ngoái.
Tuy nhiên, nước ta cũng sẽ phải đối mặt với không ít thách thức.
Chính phủ đã tiếp tục sẽ đẩy nhanh công tác hoàn thiện thể chế, hành lang pháp lý và các văn bản pháp luật thực thi.
Hiệp định CPTPP, nâng cao hiệu quả tuyên truyền các cam kết của Việt Nam.
Vấn đề này hết sức quan trọng và đặc biệt là đối với doanh nghiệp thì cần phải hiểu rõ những mặt được.
Những thuận lợi, cơ hội trong các hiệp định thương mại tự do để tăng cường về thương mại mình.
Nhưng đồng thời cũng thấy được những thách thức trong lĩnh vực này.
Sau 2,5 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, trách nhiệm.
Quốc hội đã hoàn thành phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Đối với 4 nhóm vấn đề, đã có 230 lượt đại biểu Quốc hội chất vấn và tranh luận.
Phát biểu kết luận phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kết quả phiên chất vấn tại kỳ họp này đã cho thấy các nội dung chất vấn đúng.
Và trúng những vấn đề mà nhân dân, cử tri cả nước và các đại biểu Quốc hội quan tâm.
Bao quát các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận các thành viên chính phủ đã trả lời trực tiếp vào vấn đề được hỏi.
Không né tránh, giải trình làm rõ nhiều vấn đề đại biểu nêu.
Đồng thời nghiêm túc, thẳng thắn nhận trách nhiệm về những mặt còn tồn tại.
Hạn chế của ngành, lĩnh vực và cam kết khắc phục, tạo sự chuyển biến tích cực trong thời gian tới.